Ngày 27 tháng 12, tại kỳ họp thứ 12, kỳ họp bất thường, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Nam đã tiến hành thảo luận và nhất trí bầu bổ sung.
Chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Nguyễn Đức Vượng với tỷ lệ phiếu bầu đạt 100% số đại biểu có mặt.
Phát biểu tại kỳ họp, lãnh đạo tỉnh Hà Nam đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh cho thành công của kỳ họp.
Đồng thời bày tỏ sự tin tưởng ông Nguyễn Đức Vượng sẽ sớm tiếp cận cương vị công tác mới, phát huy năng lực, trí tuệ, cùng với tập thể lãnh đạo tỉnh hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Đáp ứng sự tín nhiệm, sự tin tưởng của đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh và cử tri trong tỉnh.